Chiều qua tại km 875 200 trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Một xe container mất lái đâm vào nhà dân, ba người trong gia đình may mắn thoát chết.
Vào thời điểm nói trên, xe container kéo theo rờ móc do anh Phạm Văn Cường điều khiển theo hướng Huế Đà Nẵng.
Khi đến vị trí nói trên đã lách tránh xe ngược chiều phía trước và bất ngờ bị mất lái đã đâm thẳng vào một nhà dân bên đường.
Cú đâm quá mạnh khiến nhiều trụ bê tông phía trước hiên nhà của anh Hoàng Ngọc Trung, thôn Phước Hưng, xã Lộc Thủy bị gãy đổ, mái nhà bị hư hỏng nặng.
Trong lúc xảy ra tai nạn, hai vợ chồng anh Trung và con gái đang nghỉ trưa ở phía nhà sau nên đã may mắn thoát chết.
Xe container phần đầu bị biến dạng hoàn toàn, tài xế bị thương nhẹ.